Và chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành khởi tố 7 bị can về tội tổ chức môi giới người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép. Các đối tượng này bao gồm Trần Đình Trường, Nguyễn Thị Thúy Hòa, Nguyễn Quốc Thành, Nguyễn Thị Thúy Diễm, trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Chiết.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đối tượng liên quan đến vụ án đã nhận hồ sơ làm thủ tục cho 67 công dân trên địa bàn các tỉnh, thành phố để đi lao động bất hợp pháp tại các quốc gia ở châu Âu. Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang 15 đối tượng đang thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ 6 bộ bài tây đã qua sử dụng, 6 điện thoại di động, một xe mô tô và gần 37 triệu đồng cùng nhiều vật chứng khác có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại giao lộ Tôn Đức Thắng, Nguyễn Sinh Sắc, đội cảnh sát kinh tế phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang một xe khách vận chuyển hơn 1.000 bao thuốc lá lậu.
Tiến hành kiểm tra xe khách biển kiểm soát 43S 6897 do Trần Văn Dần điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có hơn 1.000 bao thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất được để trong thùng xe.
Ông Dần khai nhận đã nhận vận chuyển cho một người ở cửa khẩu Lao Bảo, Quảng Trị về thành phố Đà Nẵng.
Và không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc nhập khẩu. Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào chiều ngày hôm qua, một chiếc xe cứu hộ đã mất lái đâm văng trụ điện trên cầu vượt Hương Lộ 2, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh xuống đường vào giờ cao điểm. Nhiều người đã thoát nạn trong gang tấc.
Thời điểm trên, xe cứu hộ lưu thông trên quốc lộ 1 khi đang đổ dốc cầu vượt Hương Lộ 2 quận Bình Tân thì mất lái đâm vào lan can cầu. Sự cố làm cột đèn chiếu sáng đổ xuống dưới đường.
Chiếc xe tải được xe cứu hộ kéo phía sau trượt một đoạn rồi dừng lại. Vô cùng may mắn là nhiều người đi đường đã kịp tránh nên thoát nạn. Quá trình xử lý hiện trường, giao thông qua khu vực đã bị ùn tắc nhiều km.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.